Chủ động ứng phó với những diễn biến phức tạp của cơn bão số 9, chiều ngày 23 tháng 11.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra thông báo cấm người dân và du khách tắm biển.
Đồng thời yêu cầu người dân chủ động chằng chống nhà cửa để bảo đảm an toàn.
Tạm dừng tất cả các công trình xây dựng, tháo dỡ cần cầu, làm vệ sinh môi trường.
Bảo vệ tính mạng người dân, yêu cầu các tiểu thương tại các chợ thu dọn quầy hàng.
Trăng chống sạp cố định. Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu còn gần 1.000 tàu cá đang hoạt động trên biển.
Bộ đội biên phòng tỉnh đã thông báo tình hình bão và yêu cầu các tàu khẩn trương về bờ.
Tìm nơi tránh trú an toàn. Tỉnh này cũng đã cấm tàu cá ra khơi từ đêm ngày 22 tháng 11.
Và thông báo cho học sinh nghỉ học từ ngày 24 tháng 11 đến các cơ sở giáo dục.